Với hành vi buôn bán hàng cấm, hai đối tượng Lê Trọng Vĩ quê ở tỉnh Thanh Hóa và Nguyễn Tấn Đạt.
Chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai khởi tố để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán pháo nổ.
Trước đó, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai phát hiện hai đối tượng Vĩ và Đạt đang chuẩn bị hành vi.
Bán 6 giàn pháo loại 49 ống cho hai người thuộc địa bàn ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn.
Khám xét khẩn cấp nhà của Vĩ ở xã Bắc Sơn, công an thu giữ thêm 9 giàn pháo loại 49 ống, tổng trọng lượng gần 29 kg.
Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận thường nhờ Đạt giới thiệu người mua pháo, mỗi lần trả công Đạt từ 50 đến 200 nghìn đồng.
Số pháo trên y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 15 triệu đồng mang về bán thì bị bắt.
Thời điểm dịch Covid-19, khi mà mọi người có thời gian lên mạng nhiều hơn.
Thì như vậy cũng có nhiều hơn cơ hội để kết bạn và nói chuyện với người lạ.
Nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng điều này để thực hiện những chiêu trò lừa đảo tinh vi nhằm chiếm đoạt tài sản của những người bạn mới quen.
Và đều biết được chiêu thức lừa đảo và cách phòng tránh, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Chiếm đoạt 700 triệu đồng bằng chiêu thức lừa tình qua Facebook, giả danh cảnh sát cơ động lên mạng lừa tình tiền.
Giả giọng đàn ông để tán gái, nữ quái lừa được hơn 4 tỷ đồng.
Nhiều phụ nữ sập bẫy người tình ngoại quốc bị lừa hàng chục tỷ đồng.
Kịch bản chung, các đối tượng đều giả danh là những người có địa vị trong xã hội đang mong muốn tìm một nửa cuộc đời của mình ở trên mạng.
Xong khi tình cảm có vẻ như đã khăng khít, những đối tượng lừa đảo sẽ cò mồi nạn nhân chuyển tiền cho mình vì đang gặp khó khăn hoặc để đầu tư kinh doanh.

Tiền mất, tình tan, đây là trạng thái chung của những nạn nhân bị lừa.
Các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân cần cẩn trọng trong mọi hành động với các mối quan hệ mới quen trên nền tảng này. Tiếp cận với những người lạ mà họ đưa ra những cái thông tin rõ ràng là.
nhiều phụ nữ sầm bẫy người tình ngoại quốc bị lừa hàng chục tỷ đồng
nhiều phụ nữ sầm bẫy người tình ngoại quốc bị lừa hàng chục tỷ đồng
Khi sử dụng mạng xã hội cần phải thật sự cẩn trọng.
Và đối với đặc biệt là liên quan đến việc tiền nong hay là nhờ có những người nhờ chuyển tiền.
Cần phải xác minh thật kỹ thông tin và tuyệt đối không cung cấp các thông tin tài khoản.
Hay là mật khẩu sử dụng internet banking của bản thân cho người lạ.
Để tránh việc các đối tượng sử dụng các thông tin trên nhằm mục đích giả mạo bản thân.
Để đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc là lấy cắp, lấy trộm thông tin.
Để hạn chế tình trạng lừa đảo nêu trên, ngoài việc tích cực trong hoạt động đấu tranh.
Làm rõ các vụ án, đối tượng phạm tội để đưa ra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thì trước hết người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng tránh.
Trước những hình thức, thủ đoạn của các đối tượng và kịp thời trình báo với cơ quan công an.
Khi bắt gặp đối tượng nghi vấn để điều tra làm rõ.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố đối với ba bị can.
Các hành vi giết người và che giấu tội phạm trong vụ án mạng xuất phát từ va chạm giao thông.
Xảy ra ngày mùng 3 Tết tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Trước đó vào ngày 3 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Tiếp nhận tin báo về vụ án giết người tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Nạn nhân là anh Thân Văn Tùng sinh năm 1984, trú tại huyện Việt Yên đã tử vong.
Sau 4 tiếng tích cực điều tra, lực lượng công an đã đấu tranh làm rõ, vận động đối tượng.
Vũ Văn Lực sinh năm 1997 ra đầu thú về hành vi giết người, Nguyễn Thành Sang.
Sinh năm 1996 và Bùi Thế Quang sinh năm 1997 ra đầu thú cùng với hành vi che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày mùng 3 Tết, khi đang trên đường đi chúc Tết.
Xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô của anh Thân Văn Tùng.
Giữa hai bên đã xảy ra xô xát khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau vụ việc, các đối tượng lẩn trốn tại nhà của Bùi Thế Quang rồi cùng nhau bàn bạc phi tăng hung khí.
Còn tại tỉnh Thái Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Đức Toàn, trú tại xã An Mỹ, huyện Quỳnh Phụ về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 6 tháng 2, tại nhà của Ngô Văn Khương, thôn Đồng Phúc, xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ.
Do mâu thuẫn trong lúc ăn uống, Nguyễn Đức.
Đã có hành vi dùng bát sành và gạch đánh anh Nguyễn Bá Hưng, trú tại xã An Vinh, huyện Quỳnh Phụ.
Hậu quả, anh Nguyễn Bá Hưng tổn thương sức khỏe 13%.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Được biết, Toàn đã từng có một tiền án và vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Một ổ nhóm đánh bạc tổ chức đánh bạc hoạt động trong khu dân cư gây bức xúc cho người dân.
Vừa bị công an huyện Thường Tín, Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Đây là một trong những kết quả trong đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
và bảo vệ tên nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc là Lê Đình Giang, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thôn Yên Phú, xã Văn Phú, huyện Thường Tín.
Giang sử dụng nhà riêng của mình tại thôn Yên Phú làm điểm đánh bạc.
Tại đây, Giang quây tôn kín sân để bên ngoài không nhìn thấy và lắp đặt camera.
Đồng thời cắt cử người trông xe thu phế từng con bạc vào chơi.
Ngày bình thường, Giang cùng các con bạc chơi bí mật bên trong nhà.
Tại nhiều địa điểm khác nhau, di chuyển liên tục để tránh lực lượng chức năng.
Những ngày Tết, Giang tổ chức hai chiếu bạc dưới hình thức sóc đĩa cho 49 đối tượng chơi.
Thời điểm các trinh sát công an huyện Thường Tín ập vào bắt quả tang.
Đã thu giữ hơn 200 triệu đồng tiền mặt tại chiếu bạc.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ 45 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bức xúc vì con nợ không chịu trả tiền, một nhóm đối tượng đã tổ chức bắt giữ nạn nhân rồi khống chế hành hung.
Được biết, Phạm Hoàng Nam sinh năm 1987, trú tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Có mâu thuẫn với Lê Nhật Nam sinh năm 2001 cùng chú tại huyện Tháp 10 trong việc nợ nần tiền bạc.
Ngày 6 tháng 12 năm 2021, Lê Nhật Nam cùng 5 đối tượng khác đã tìm gặp Phạm Hoàng Nam.
Rồi khống chế bắt đến một quán cà phê tại xã Mỹ.
Đông huyện Tháp 10. Nạn nhân đã bị đe dọa đánh đập rồi nhốt lại.
Sau khi thoát thân, nạn nhân đã nhanh chóng đến công an huyện Tháp 10 trình báo.
Bốn đối tượng là khách và nhân viên của quán karaoke Gold do Lương Đình Ngôn.
trú tại xã Vũ Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn làm chủ.
Vừa bị lực lượng công an huyện Bắc Sơn bắt giữ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tối ngày 7 tháng 2, tổ công tác công an huyện Bắc Sơn kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Gold.
Phát hiện bắt quả tang bốn đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Gồm Lý Văn Thành, Phạm Bảo Sơn đều trú tại huyện Bắc Sơn.
Hoàng Thị Diệu chú tại tỉnh Cao Bằng và Lý Mùi Phạm chú tại tỉnh Bắc Cạn.
Thu giữ ma túy, dụng cụ sử dụng ma túy và nhiều tăng vật liên quan.
Qua điều tra xác định, Phạm và Diệu là nhân viên của quán.
Và được Mai Văn Huy chú tại huyện Bắc Sơn thuê để phục vụ Sơn và Thành sử dụng ma túy.
Đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, trú tại tỉnh Thái Nguyên, cũng bị công an huyện Bắc Sơn tiến hành bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại thị trấn Bình Gia, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi cung cấp ma túy cho các đối tượng sử dụng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Thưa quý vị.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán vẫn được Công an thành phố Hà Nội triển khai đồng bộ.
Các tổ công tác liên ngành 141 duy trì cắm chốt tại nhiều địa điểm khác nhau.
Để xử lý các trường hợp cố tình vi phạm luật giao thông đường bộ.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại các chốt 141.
Tổ công tác Y9 làm nhiệm vụ trên tuyến đường Hồ Tùng Mậu hướng đi quốc lộ 32.
Nhiều trường hợp chấp hành hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Những trường hợp cố tình vi phạm như không đội mũ bảo hiểm được kiểm tra và xử lý theo đúng quy định. Em kiểm tra qua, em cứ để ví thôi, em kiểm tra qua người. Anh nhìn vào đây nhé. Vâng vâng.

Người điều khiển phương tiện đưa ra những lý do khác nhau cho việc vi phạm của mình. Sao mình lại quay đầu anh? Em giật mình, em ở chỉ em đỗ nẹ thôi. Giật mình cái gì anh? Em không, em thấy em kiểu em ít ra ngoài đây nên là em giật mình thôi. Thế mình đang đi đâu đấy nhỉ? Em đỗ không, em đỗ này em gieo, em đi ship hàng mà. Giấy đăng ký xe em để ở nhà mà. Bằng lái để nhà. Em cũng để ở nhà mà, bởi vì em quên em không mang cái ví kia đi. Sao anh lại không đội mũ anh nhỉ? Em vừa đi mua đồ, em vừa mua đồ ở kia quên, em chưa đội lên. Thế với việc mà mình không đội mũ thì mình nhận thức thế nào? Vâng, cái việc mà mình không đội thì đương nhiên là.
Không dừng xe theo hiệu lệnh. Đây là cách những thanh thiếu niên thực hiện nhằm chạy thoát.
Khi gặp tổ công tác 141 cắm chốt làm nhiệm vụ.
Tăng ga, lạng lách, đánh võng.
Hay quay đầu xe đi ngược chiều như thế này.
Tiêm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cao.

Cắm chốt xử lý vi phạm được triển khai xuyên suốt cả ngày lẫn đêm.